Chi cục Quản lý thị trường Thanh Hóa phối hợp với đội cảnh sát môi trường công an thành phố.
Đã bắt giữ một xe khách vận chuyển nội tạng động vật và bì lợn đang trong quá trình phân hủy.
Chiếc xe khách mang biển kiểm soát 16M 4027 do ông Nguyễn Hoàng Hoan, sinh năm 1961.
Trú tại Đài Bản, An Dương, thành phố Hải Phòng điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 bao tải chứa gần 500 kg nội tạng động vật.
Và bì lợn đã bốc mùi hôi thối.
Lái xe khai nhận chở thuê số hàng nói trên cho một chủ hàng từ thành phố Hải Phòng về Thanh Hóa để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện, tang vật.
Đồng thời làm thủ tục bàn giao cho Chi cục Quản lý thị trường Thanh Hóa xử lý, tiêu hủy theo quy định của pháp luật.